Nhằm giúp đỡ những người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong cuộc sống.
Nhiều năm qua, Hội Chữ thập đỏ xã Nam Tân, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Đã triển khai nhiều hoạt động chia sẻ với những mảnh đời bất hạnh, mang lại những hiệu quả tích cực.
Gia đình ông Nguyễn Văn Hưng ở xã Nam Tân có 4 người sống trong căn nhà chỉ rộng khoảng 30 m.
Trước sự khó khăn của gia đình ông Hưng, Hội Chữ thập đỏ xã Nam Tân đã đề nghị hội cấp trên.
Thông qua ngân hàng bò hỗ trợ một con bò sinh sản.
Đến nay bò mẹ đã đẻ ra con bê đầu tiên, giúp gia đình ông Hưng có nguồn thu nhập.
Hội Chữ thập đỏ xã Nam Tân hiện có hơn 310 hội viên sinh hoạt tại 8 tri hội.
Xác định cứu trợ nhân đạo và chăm sóc người có hoàn cảnh khó khăn là nhiệm vụ nòng cốt của tổ chức hội.
Hội phát động các tri hội xây dựng quỹ bằng nhiều hình thức như phong trào nuôi lợn nhựa.
Quỹ vì bạn nghèo, hũ gạo tình thương. Đến nay nguồn quỹ hội đã có gần 50 triệu đồng.
Trong những năm qua, hoạt động Hội Chữ Thập đỏ xã Nam Tân cũng đã đạt được những kết quả.
Đáng kể mà đã được Đảng và nhân dân ghi nhận.
Tới đây những năm tiếp theo thì Hội Chữ thập đỏ sẽ phát huy cái tính tương thân, tương trợ, lá lành đùm lá rách.
Phát động phong trào quỹ vì người nghèo, Tết vì người nghèo.
Phát động phong trào toàn xã hội của xã sẽ cùng chung tay để xóa đói giảm nghèo.
Làm vơi đi những nỗi đau của những người thiệt thòi của xã hội chúng ta.
Những hoạt động trong công tác từ thiện nhân đạo của Hội Chữ thập đỏ xã Nam Tân.
Đã góp phần làm vơi đi những khó khăn cho các đối tượng dễ bị tổn thương và các gia đình nghèo.
thực hiện tốt chính sách an sinh xã hội xóa đói giảm nghèo ở địa phương
hội chữ thập đỏ xã nam tân đã góp phần làm vơi đi những khó khăn cho các đối tượng dễ bị tổn thương và các gia đình nghèo